Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lực lượng 363 của công an quận 12 vừa ngăn chặn nhóm thanh thiếu niên.
Mang hung khí nóng đi hỗn chiến trên địa bàn.
Lực lượng 363 công an quận 12 đang tuần tra kiểm soát ở phường Thới An thì phát hiện hai nhóm thanh thiếu niên.
Gồm 13 đối tượng sử dụng hung khí chuẩn bị hỗn chiến nên áp sát ngăn chặn.
Thấy công an, hai nhóm thanh thiếu niên tìm cách tăng ga xe máy bỏ chạy nhưng bị lực lượng khống chế bắt giữ đưa về trụ sở.
Qua làm việc, nhóm thanh niên khai nhận do mâu thuẫn nên Phan Văn Anh Quốc sinh năm 2006.
Nhắn tin hẹn với nhóm của Phan Trung Hiếu, sinh năm 2005, ra bãi đất trống của một khu dân cư.
Ở phường Thới An để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó Quốc nhắn tin trên nhóm Facebook rủ thêm 12 người khác cùng tham gia.
Khi đến địa bàn phường Thới An thì bị tổ tuần tra 363 công an quận 12 phát hiện bắt giữ.
Công an thu giữ 5 cây dao tự chế dài 50 cm, một cây dao tự chế dài 1,8 m và hai cây ba chỉ tự chế dài khoảng 2 m.
Liên quan đến.
Thông tin Phòng Giáo dục Đào tạo quận 12 tp Hcm lấy ý kiến trẻ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Về dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Phòng Giáo dục Đào tạo quận 12 cho biết không lấy ý kiến trẻ mầm non, học sinh tiểu học, học sinh trung học cơ sở.
Mà lấy ý kiến của cán bộ, nhân viên, giáo viên, người lao động của các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Bao gồm cả cán bộ, giáo viên, nhân viên chủ các nhóm lớp, nhóm trẻ mẫu giáo, nhóm trẻ mầm non.
Theo đó, trên một số diễn đàn mạng xã hội và Facebook cá nhân lan truyền ảnh chụp đoạn đầu của một văn bản.
Được cho là của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 12 về việc tổ chức lấy ý kiến trẻ mẫu giáo mầm non.
Về dự thảo luật đất đai sửa đổi, nhiều bình luận cho rằng nội dung trên không phù hợp.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận 12 khẳng định thông tin trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Thực tế, trong văn bản số 174 về việc tổ chức lấy ý kiến nhân dân đối với dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Trên địa bàn quận 12, phía dưới có phần đối tượng lấy ý kiến đã bị cắt bỏ gồm: với cơ sở giáo dục công lập.
Toàn thể cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên tại đơn vị. Còn cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Chủ đầu tư các nhóm trẻ lớp mẫu giáo, lớp mầm non, trường mầm non.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Sóc Trăng đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Điểm giao dịch của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Trong buổi sáng, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Sóc Trăng đã có mặt tại một điểm giao dịch.
Của công ty F88 gần chợ Bông Sen để kiểm tra và làm việc với các nhân viên chi nhánh này.
Theo Đại tá Phan Văn Ứng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng, đây là việc kiểm tra định kỳ về việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh của các chi nhánh công ty F88 trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Một tuần trước, Công an tp Hcm phong tỏa trong và ngoài trụ sở văn phòng công ty cổ phần kinh doanh F88.
Nằm trên đường Nguyễn Oanh, quận Gò Vấp để tiến hành khám xét khẩn cấp.
Việc phong tỏa này nằm trong kế hoạch khám xét khẩn cấp đối với công ty F88 về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Rất nhiều chi nhánh của công ty này ở nhiều địa bàn khác tại tp hcm cũng bị công an kiểm tra và khám xét.
Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Lương Cường.
Chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định về hai tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do nhiều lần bị chú ruột là ông Nguyễn Lương Trọng khuyên bỏ ma túy.
Ngày 5 tháng 2 năm 2022, Nguyễn Lương Cường đã dùng dao chém liên tục nhiều nhát vào vùng đầu của ông Trọng.
Và chỉ dừng lại khi người thân và người dân phát hiện hô hoán.
Trong lúc Cường dùng dao chém ông Trọng, bà Huỳnh Thị Thu là vợ của ông Trọng.
Nhiều lần lao vào can ngăn thì bị Cường dùng dao chém trúng một nhát ở tay trái, gây thương tích với tỷ lệ là 23.
Ông Trọng bị thương tích 29%. Tuy nhiên.
Hành vi của Cường với ông Trọng đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Lương Cường 12 năm tù tội giết người.
Ba năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt là 15 năm tù.
Bất ngờ ập vào một quán karaoke ở địa bàn xã Xuân Trường.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 6 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Bá Thạnh, Nguyễn Tiến Trung.
Huỳnh Trung Tín, Nguyễn Tiến Hùng, Phạm Thị Cúc và Võ Thị Mỹ Hằng.
Cả sáu đối tượng đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, trước khó khăn trong công tác đăng kiểm, lấy lợi ích của người dân là trên hết.
Bộ Công an nói chung và Cục Cảnh sát Giao thông.
Nói riêng đã tăng cường cán bộ chiến sĩ để cùng với lực lượng đăng kiểm.
Hỗ trợ nhau phục vụ người dân, giải quyết khó khăn trước mắt.
Bước đầu, hoạt động đăng kiểm đã dần được tháo gỡ.
Để mọi hoạt động của người dân được trở lại bình thường, nhận được sự ủng hộ của người dân.
Tôi thấy cái phản ứng của chính phủ.
Chỉ đạo cho người dân rất là kịp thời.
Thế mà chính phủ giờ huy động toàn bộ cái lực lượng từ công an đến quốc phòng.
Những người mà có nghiệp vụ ấy vào cuộc để giúp cho người dân.
Coi như là thuận tiện cái khâu đăng kiểm này.
Đây là ý kiến của nhiều lái xe khi phóng viên chúng tôi ghi nhận vào sáng ngày 13 tháng 3.
Tại hai trung tâm đăng kiểm 2904V và 2903V trên địa bàn Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Với một cái khẩu hiệu hành động năm 2023, đó là đâu cần là có, việc gì khó, có cảnh sát giao thông.
Thì những lúc nào mà người dân cần nhất thì lực lượng cảnh sát giao thông sẵn sàng.
Và chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với lực lượng đăng kiểm để giải quyết ngay những vấn đề tồn đọng này.
Thì đây ngoài việc thực hiện nhiệm vụ chính trị còn là cái việc mà chúng ta phải làm những cái việc.
Mà giải quyết những vấn đề là vướng mắc của người dân, khó khăn của người dân.
Hiện tại, Cục Cảnh sát Giao thông đã phân công.
Cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị trên cả nước, tăng cường tới hai địa phương là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để hỗ trợ giải quyết các thủ tục tại các trung tâm đăng kiểm.
Thời gian tới sẽ tiếp tục bố trí quân số để làm sao phù hợp với từng địa bàn và nhu cầu phục vụ nhân dân.
Các trung tâm đăng kiểm cũng đã xây dựng các phương án làm sao tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Trong việc xếp hàng xếp chỗ đi lại thuận tiện nhất.
Có thể là ngày mai ngày kia chúng tôi sẽ bố trí là hẹn khách theo cái khung giờ, ghi thẳng biển số xe.
Và giờ đến của các phương tiện.
Thế cho nên là mỗi khung giờ đấy chỉ có một vài chục phương tiện đến thôi.
Cái sự hỗ trợ của các đồng chí bên Cục Cảnh sát Giao thông đến giúp đỡ chúng tôi được rất nhiều.
Thứ nhất là người ta hỗ trợ về cái vấn đề là phân làn, công tác nhận dạng phương tiện.
Và cho nên là có các đồng chí cảnh sát giao thông vào là cái tốc độ của dây chuyền kiểm định nó nhanh hơn.
Tôi cho rằng đây là một cơ hội rất lớn cho ngành đăng kiểm để chúng tôi sẽ thay đổi lại toàn diện các cái hoạt động đăng kiểm.
Thách thức thì đương nhiên bây giờ là cái khó khăn nhất của chúng tôi là con người.
Quyết tâm của ngành đăng kiểm là tất cả là vì nhân dân và phục vụ và thay đổi hình ảnh của người ngành đăng kiểm.
Vì thực sự báo cáo đồng chí là qua 4 tháng vừa rồi, ban đầu thì người dân rất giận dữ.
Người dân coi như tỏ ra rất là không hài lòng với ngành đăng kiểm.
Qua 4 tháng vừa rồi anh em tôi sau khi thay đổi lại tác phong, thái độ, tinh thần phục vụ dân.
Hiện nay nhân dân mặc dù cũng vẫn còn nhiều khó khăn trong công tác đăng kiểm.
Vẫn phải chờ đợi, vẫn ùn tắc nhưng mà người ta hoàn toàn rất là chia sẻ.
Gọi là người ta thông cảm và gọi là người ta tha thứ cho những cái gì mà đăng kiểm đã phạm phải.
Việc phối hợp giữa Cục Đăng kiểm Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông thời điểm này.
Đã giải quyết những khó khăn vướng mắc, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Về các ý kiến trái chiều cho rằng lực lượng công an đang từng bước làm thay việc của Bộ Giao thông Vận tải.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định là không đúng.
Việc tăng cường cảnh sát giao thông hỗ trợ kiểm định chỉ nhằm giảm tải ở các trung tâm đăng kiểm.
Việc này chỉ là tạm thời theo chức năng, nhiệm vụ của Bộ Công an.
Vâng, và cũng trong ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được tăng cường 20 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông để hỗ trợ cho công tác đăng kiểm.
Và những hình ảnh về ngày đầu tiên của lực lượng cảnh sát giao thông tham gia hỗ trợ.
Tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm sẽ được phản ánh trong nhịp sống 24 trên 7 trong một ít phút nữa.
Vâng, xin được khẳng định lại là việc lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường hỗ trợ kiểm định.
Nhằm giảm tải các trung tâm đăng kiểm chỉ là tạm thời theo chức năng nhiệm vụ của Bộ Công an.
Và trong chương trình Góc nhìn chuyên gia ngày mai, phóng viên ANTV sẽ có cuộc trao đổi với khách mời của chương trình.
Về chức năng, nhiệm vụ này của Bộ Công an, xin mời quý vị chú ý đón xem.
Vâng thưa quý vị, và từ ngày hôm nay ngày 13 tháng 3 tại Hà Nội sẽ có thêm một trung tâm đăng kiểm 2907D.
Có địa chỉ tại km 1 quốc lộ 3 Du Nội, Đông Anh, Hà Nội sẽ hoạt động trở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm hoạt động ở Hà Nội lên 10 đơn vị.
Trung tâm đăng kiểm 2907D sẽ vận hành một dây chuyển kiểm định với ba đăng kiểm viên.
Dự kiến là mỗi ngày sẽ kiểm định được từ 60 cho tới 70 xe.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng cho biết là cơ quan công an sẽ tiếp tục bàn giao cơ sở vật chất.
Và hệ thống phần mềm dữ liệu kiểm định của trung tâm đăng kiểm 2902V cho đơn vị.
Để thực hiện các bước hiệu chuẩn lại nhằm đưa trung tâm này vào hoạt động trong tuần tới.
Cùng một số trung tâm đăng kiểm khác.
Dự kiến trong tuần là sẽ có 15 trung tâm đăng kiểm hoạt động tại Hà Nội.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, từ 15 h chiều nay ngày 13 tháng 3, giá xăng RON 95 tăng 490 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 tăng 380 đồng một lít, các loại dầu cũng tăng giá mạnh.
Cụ thể giá xăng RON 95 tăng 493 đồng một lít lên 23.818 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 tăng 385 đồng một lít lên 22.806 đồng một lít.
Tương tự, giá dầu diesel tăng 247 đồng một lít lên 20.502 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 241 đồng một lít lên 20.715 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 724 đồng một kg lên 15.
dầu ma rút tăng bốn trăm chín mươi một đồng một kg
Kỳ này, nhà điều hành trích lập quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng xăng E5 RON 92.
Ở mức 300 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức 300 đồng một lít.
Dầu diesel ở mức 300 đồng một lít, dầu hỏa ở mức 300 đồng một lít.
Dầu ma rút không trích lập.
Như vậy là từ đầu năm đến nay mặt hàng này đã có 5 lần tăng, 2 lần giảm và một lần giữ nguyên.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, 13 tháng 3.
Mời quý vị cùng đến với nội dung chi tiết.
Và ngày hôm nay tại Hà Nội sẽ có thêm 5 trung tâm đăng kiểm hoạt động trở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm đang mở cửa ở thành phố lên 13 đơn vị.
Cụ thể là 5 trung tâm đăng kiểm được khôi phục hoạt động trong ngày hôm nay gồm 2903V.
Có địa chỉ tại Láng Thượng, Đống Đa.
G tại km 1 quốc lộ 3 Du Nội Đông Anh.
G quốc lộ 6A Đông Sơn Trường Mỹ 29176.
G, đường Nguyễn Văn Linh, tổ 16 Long Biên.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 3.
Cục Cảnh sát Giao thông đã chọn ra 26 cán bộ chiến sĩ của các tỉnh, thành phố.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 10 người có chuyên môn về đăng kiểm của ngành công an.
Tăng cường cho các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Kim Loan.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Bước đầu xác định trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2021 cho tới tháng 10 năm 2022.
Với thủ đoạn lừa chuyển nhượng sổ đất và mạo danh Facebook để vay mượn tiền.
Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác đã lừa hai nạn nhân ở thành phố Đồng Hới.
Chiếm đoạt số tiền 16 tỷ đồng.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác.
Còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 10 người dân trên địa bàn tỉnh Quảng.
Với tổng số tiền trên 25 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và thông báo ai là những bị hại hoặc những người có quyền nghĩa vụ liên quan.
Thì trực tiếp đến trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới để được giải quyết.
Thưa quý vị, hiện có rất nhiều lời quảng cáo làm bằng lái xe.
Giả trên các nền tảng mạng xã hội, mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo.
Thậm chí là nhiều đối tượng làm giả giấy phép lái xe đã bị bắt giữ.
Nhưng tình trạng trao bán giấy phép lái xe nhiều năm nay vẫn tồn tại, phản ánh của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Lê Hoàng Huy Thạch, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố.
Về hành vi cung cấp thông tin, đặt và làm sử dụng giấy phép lái xe giả.
Năm 2019, vì muốn có bằng lái xe ô tô hạng B2 nhưng lại không muốn mất thời gian đi học.
Thạch đã liên hệ với số đối tượng trên mạng xã hội làm giả một giấy phép lái xe ô tô.
Đến cuối năm 2022 thì Thạch bị phát hiện cùng giấy phép lái xe giả khi đang lưu thông trên đường. Cái thời điểm đó thì em còn.
Mơ hồ giữa cái việc là người ta có thể làm được thật với giả về cái bằng, nên thành ra em quyết định là em đăng ký với người ta cho nhanh. Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng.
Và cung cấp cho người ta một cái hai cái ảnh chụp chứng minh nhân dân mặt trước sau và một cái ảnh chụp hình 3x4.
Thì sau đó khoảng vài ngày thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm.
Là bao gồm một cái bằng lái xe hạng B2 cộng với một bộ hồ sơ gốc.
Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng.
Thống kê của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Thời gian gần đây, số vụ việc liên quan đến giấy phép lái xe giả trên địa bàn có xu hướng gia tăng.
Năm 2022, Công an quận đã điều tra thụ lý 8 vụ 9 bị can có hành vi đặt và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Phần lớn người dân đều tin vào những.
Quảng cáo có cánh trên mạng xã hội của các đối tượng để sẵn sàng chi trả số tiền thấp hơn nhiều số tiền học và thi của một tấm bảng lái xe thật.
Tất cả các trường hợp trên là đều cơ quan cảnh sát điều tra đã lập hồ sơ.
Đề nghị điều tra, đề nghị viện kiểm sát truy tố trước pháp luật.
Cá biệt có trường hợp là cha đặt làm giả giấy phép lái xe rồi giao cho con sử dụng.
Lợi dụng tâm lý của một bộ phận người dân.
Không muốn học mà vẫn có được bằng lái xe.
Nhiều nhóm đối tượng đã liên tục đăng tải thông tin hấp dẫn trên mạng xã hội.
Hành vi đặt và sử dụng giấy tờ giả là phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan công an thì cũng khẳng định với người dân là không có trường hợp nào mà không học, không thi mà được cấp bằng lái xe thật cả.
Cho nên là cơ quan công an khuyến cáo người dân là không được tin tưởng vào các lời quảng cáo ở trên mạng.
Sau đó là đặt làm giả các giấy phép lái xe để tham gia giao thông đường bộ.
Việc mua bán giấy phép lái xe giả không chỉ ảnh hưởng đến trật tự quản lý nhà nước trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của người dân khi tham gia giao thông.
Để không vi phạm pháp luật, người dân khi cần một tấm bằng lái xe cần đăng ký học tại các cơ sở đào tạo có uy tín.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bến Tre vừa tiến hành tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua thủy phận xã Tân Thiềng, huyện Trợ Lách.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang 3 phương tiện cùng 9 đối tượng có hành vi khai thác cát sông trái phép và vận chuyển cát sông không rõ nguồn gốc.
Tiến hành đo đạc trên ba phương tiện đang chứa gần 90 mét khối cát sông.
Qua làm việc, các đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Trợ Lách tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Công an xã Lạc Đạo.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên phối hợp với đội quản lý thị trường số 4 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên đã kiểm tra tại một lán tạm ở thôn Ngọc, xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong lán đang tập kết thực phẩm là da trâu chưa qua sơ chế chế biến có tổng trọng lượng 1,6 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến nguồn gốc toàn bộ số da trâu trên.
Công an huyện Văn Lâm đã bàn giao vụ việc trên cho đội quản lý thị trường số 4 ra quyết định xử lý vi phạm hành chính về hành vi không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ với tổng mức phạt là 15,5 triệu đồng.